Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức phát động đóng góp xây dựng bệnh xá trên đảo Nam Yết, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, nhằm góp phần chăm sóc sức khỏe nhân dân, kịp thời cứu chữa ngư dân gặp nạn trên biển.
Công trình bệnh xá trên đảo Nam Yết, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa có ý nghĩa thiết thực trong việc xây dựng cơ sở hạ tầng cho tuyến đầu Tổ quốc, chăm sóc sức khỏe nhân dân, kịp thời cứu chữa ngư dân gặp nạn trên biển.
Công trình này còn mang tính biểu tượng cho khối đại đoàn kết toàn dân, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của quân dân thành phố Hồ Chí Minh luôn hướng về Trường Sa thân yêu.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi vận động toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, doanh nghiệp và người dân thành phố đóng góp 30 tỷ đồng để chuyển giao kinh phí cho Bộ Tư lệnh Hải quân triển khai xây dựng công trình.
Dự kiến bệnh xá được xây dựng và bàn giao vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2020.